Và mở đầu chương trình sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Công an tỉnh Tây Ninh ngày hôm nay cho biết đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án hai người tử vong ở quán nước giải khát thuộc ấp Thuận Hòa, xã Chuông Mít, huyện Dương Minh Châu.
Thông tin ban đầu được biết, năm 2015, nạn nhân nữ đã ly dị chồng, có quan hệ tình cảm với một người đàn ông khác và bán nước giải khát để kiếm sống.
Thời gian gần đây, người đàn ông thường có biểu hiện ghen tuông với nạn nhân.
Vào đêm ngày 11 và đêm ngày 12 tháng 7, cả hai xảy ra cãi vã, đến 22 giờ 30 phút thì vào phòng ngủ. Đến khoảng 6 giờ sáng ngày hôm sau, tức là 6 giờ sáng ngày hôm nay 13 tháng 7.
Chị Lê Thị Thoa là chị dâu của nạn nhân nữ không thấy thức dậy mở cửa quán nước.
Nên đến gọi cửa thì phát hiện người phụ nữ nằm bất động trên giường, bên cạnh có chai thuốc trừ sâu, còn người đàn ông treo cổ tử vong trong phòng.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã khám nghiệm hiện trường để điều tra mở rộng.
Còn tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa bắt tạm giam đối tượng Isun Kanun, 33 tuổi, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vì đã dùng dao đâm trọng thương một nam thanh niên trong quán karaoke.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Imisa Kabul, 19 tuổi, trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 16 giờ ngày 30 tháng 6, sau khi ăn nhậu xong, Isun cùng với 4 người khác đến quán karaoke Subin ở đường Y Quang, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột để hát.
Đến khoảng 19 h 45 phút cùng ngày, Y Misa và Y Thiên Nie, 20 tuổi, trú tại xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột, cùng với ba thanh niên khác đến hát ở phòng kế bên.
Đến 20 giờ cùng ngày, người em họ của Isun đi vệ sinh thì bị Yithin trêu chọc và sàm sỡ vào người. Sau đó, em họ về phòng hát kể lại sự việc cho mọi người nghe.
Vì bực tức nên Isun đã sang phòng của Yithin để nói chuyện. Tại đây, Isun đã cầm micro đánh vào đầu Yithin thì bị nhóm Yithin lao vào đánh trả.
Ngay sau đó, Isun chạy ra ngoài lấy một con dao Thái Lan quay lại đâm nhiều nhát vào nhóm Ythin.
Hậu quả là anh Imisa bị đâm một nhát vào bụng, lủng lá lách với tỷ lệ thương tích là 3.
Được biết, Isun Kanun từng có một tiền án 3 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Với hành vi giết người, đối tượng Khiêu Văn Bình, 24 tuổi, ở ấp Bào Bèo, xã Hiệp Mỹ Tây, huyện Cầu Ngang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tạm giữ.
Đêm ngày 12 tháng 7, Bình uống rượu tại nhà một người bạn ở xã Long Hữu, thị xã Duyên Hải.
Khi về ngang quán nhậu ở ấp 12 xã Long Hữu thì thấy cậu của Bình đang đánh nhau với một.
Số thanh niên khác nên vào can ngăn.
Trong lúc hai bên ẩu đả, Bình lấy con dao ở trong quán chém nhiều nhát vào Nguyễn Văn Tuấn gây thương tích.
Sau đó Bình bỏ trốn. Tuấn được đưa đi cấp cứu nhưng do thương tích nặng nên đã tử vong.
Dạng sáng ngày hôm sau, Bình đến công an phường 2, thị xã Duyên Hải đầu thú và trình báo toàn bộ sự việc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tuyên Quang vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thế Sơn.
Sinh năm 1964, trú tại xã Lưỡng Vượng, thành phố Tuyên Quang.
Và đối tượng Hoàng Đức Khánh, sinh năm 1975, trú tại xã Hòa Phú, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để lấy lòng tin của bị hại, Sơn đã giới thiệu với nạn nhân Khánh là cán bộ phòng cảnh sát hình sự.
Có khả năng chạy án, nhưng thực chất là để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thế Sơn khai nhận là do cần tiền tiêu xài và để mua ma túy sử dụng.
Nên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Biết thông tin anh Mai Quang Vinh là em rể họ của Sơn.
Có con trai hiện đang bị cơ quan công an khởi tố và tạm giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lợi dụng tâm lý gia đình muốn con được giảm nhẹ tội danh.
Sơn đã đặt vấn đề với anh Vinh rằng mình có mối quan hệ có thể giúp chạy án với mức giá 200 triệu đồng. Bản thân tôi là nghiện ngập, nghiện lâu năm rồi. Lúc đấy là không còn tiền tiêu nữa. Tôi nghĩ là nhà đấy đang cần như thế, dễ lừa.
Còn đây là đối tượng Hoàng Đức Khánh.
Để lấy được lòng tin của nạn nhân, Sơn đã câu kết bàn bạc để Khánh giả danh là cán bộ phòng cảnh sát hình sự.
Gặp nạn nhân nói chuyện chạy án và nhận trước 100 triệu đồng.
Sau khi tiêu xài hết tiền, đến cuối tháng 6 năm 2000.
Sơn và Khánh liên tục gọi điện giục nạn nhân chuyển nốt số tiền 100 triệu còn lại theo thỏa thuận.
Khiến nạn nhân nảy sinh nghi ngờ nên đã đến cơ quan công an để trình báo.
Anh Sơn có nói sơ bộ về cái kịch bản là nhận.
Danh tức là tên là Hoàng.
Tự nhận mình là Hoàng, làm ở công an tỉnh.
Để cho cái người mà cần chạy án, người ta đưa tiền cho tôi.
Sau đó là tôi sẽ đưa tiền cho anh Sơn để anh ấy đi chạy án.
Anh nói là xong công việc thì cho tôi mấy chục.
Cũng không nói cụ thể bao nhiêu mà tôi cũng không.
anh ấy là phải có bao nhiêu tiền tôi mới làm
Và phải có bao nhiêu tiền tôi mới làm.
Tôi thấy là tôi nhận thức pháp luật nó chưa được hết, chưa được cặn kẽ.
Nên là đã có những hành vi sai phạm.
Tôi rất là ăn năn hối hận về hành vi của mình.
Thông qua cái sự việc trên thì tôi đưa ra khuyến cáo tất cả người dân.
Là không nên tin tưởng các đối tượng lừa đảo.
Và nhất là trong cái thời nay là không có thể chạy án được.
Mình vi phạm đến đâu mà pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Theo quy định đấy.
Công an tỉnh Tuyên Quang khuyến cáo người dân.

Cao tinh thần cảnh giác.
Hơn hết cũng không nuôi ý định chạy án.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Và còn tiền mất tật mang.
Giờ trưa nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Kịp thời khống chế thêm một vụ cháy rừng keo.
Và bạch đàn non ở núi Thiên Ấn.
Thuộc tổ dân phố Liên Hiệp 1C.
Phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Vào thời điểm xảy ra cháy.
Lực lượng chức năng nhanh chóng triển khai lực lượng.
Đến khống chế vụ cháy.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Khu vực bị cháy rộng trên 2 hectare.
Cây trồng chủ yếu là cây keo.
Và bạch đàn non khoảng 2 năm tuổi.
Trước đó vào ngày 28 tháng 6.
Gần khu vực trên cũng đã xảy ra vụ cháy rừng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời khống chế.
Cứu được trên 15 hectare rừng keo.
Và bạch đàn khoảng trên 5 năm tuổi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Cùng thời điểm khoảng 12 giờ trưa nay.
Và cũng tại Quảng Ngãi.
Hỏa hoạn đã bất ngờ bùng phát.
Tại căn nhà số 238 trên 2 trên 6.
Và lan nhanh sang căn nhà số 238 trên 2 trên 4.
Đường Trần Hưng Đạo, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Khiến nhiều đồ đạc, vật dụng.
Tại hai căn nhà trên đều bị thiêu rụi.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay khi phát hiện cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã có mặt nỗ lực dập lửa.
Và sau gần 1 giờ đồng hồ.
Ngọn lửa được khống chế.
Nhiều đồ đạc, tài sản trong hai căn nhà trên đã bị thiêu rụi.
Căn nhà bị cháy.
Nằm trong khu tập thể thủy sản cũ.
Xây dựng từ mấy chục năm trước.
Trong đó một căn đang được chủ nhân sử dụng.
Làm kho chứa vật dụng.
Còn một căn còn lại được dùng để ở.
Rất may khi ngọn lửa bùng phát.
Người nhà đã phát hiện và bỏ chạy ra ngoài.
Nên không gây thương vong.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Dịch bệnh bạch hầu đang có những diễn biến phức tạp.
Tại các tỉnh Tây Nguyên.
Từ đầu năm đến nay đã có hơn 60 trường hợp mắc bệnh.
Và đã có 3 người tử vong.
Là địa phương tiếp giáp với Tây Nguyên.
Và từng bùng phát dịch bệnh này từ cuối năm hai nghìn.
Tỉnh Quảng Nam là vùng có nguy cơ cao.
Đối với bệnh bạch hầu.
Để chủ động ứng phó.
Ngăn ngừa dịch bệnh tái phát và lây lan.
Tỉnh Quảng Nam đã triển khai nhiều phương án.
Nhằm chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh này.
vào cuối năm hai nghìn mười chín
Tại xã Duy Nghĩa và Duy Hải.
Huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Xuất hiện 3 ca bệnh bạch hầu.
Nguyên nhân xác định là do các trường hợp này.
Không tiêm đủ 3 mũi vaccine 5 trong 1.
Vì lo sợ khi có thông tin vaccine 5 trong 1.
Có thể gây biến chứng khiến trẻ tử vong.
Để nâng cao hiểu biết.
Ngăn ngừa dịch bệnh trong nhân dân.
Các ngành chức năng đã tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn và tổ chức các đợt tiêm phòng.
Cho tất cả các đối tượng.
Từ 5 đến 40 tuổi trên địa bàn.
Là một người dân ở đây.
Trong vùng nhiễm cái dịch.
Bạch hầu này thì mình cũng rất là hoang mang.
Rất là lo sợ.
Khi được là xuống đây là được khám.
Và được tiêm cái mũi bạch hầu này.
Thì tôi rất mừng.
Tại vì là đã được tiêm ngừa thì.
Nói chung là dịch là cũng đỡ tới tay mình hơn.
Triển khai chích ngừa vaccine.
Cho học sinh cấp 2.
Và hai trường của cấp 1.
Tại xã Liên Nghĩa.
Và cho uống thuốc dự phòng.
Học sinh tại xã Duy Nghĩa.
Trung tâm y tế sẽ đầu tư.
Như là múa tờ lực.
Rồi nguồn lực.
Múa nội dung.
Để thực hiện cái nội dung này.
Để phòng bệnh bạch hầu.
Trong 6 tháng qua.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam.
Đã tăng cường triển khai vaccine.
Có thành phần bạch hầu, ho gà, uống ván.
Trong tiêm chủng mở rộng.
Tại 18 huyện thị xã thành phố.
Trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời chú trọng rà soát, bảo đảm trẻ em.
Dưới 1 tuổi tiêm đủ 3 liều vaccine.
Trong một.
Ngoài ra cũng tăng cường công tác truyền thông giáo dục.
Để mọi người dân biết và chủ động.
Phòng chống, ngăn ngừa dịch bệnh.
Nhất là các huyện miền núi.
Giáp ranh với Tây Nguyên.
Như Nam Trà My, Phước Sơn, Nam Giang.
Công tác tiêm chủng.
trong cái chương trình tiêm chủng mở rộng
Được đạt cho được trên 95% trẻ em được tiêm chủng.
Rà soát, tìm vét.
Tiêm bù các trường hợp.
Trẻ em chưa được tiêm chủng.
Đồng thời chúng ta đã triển khai.
Tiêm vaccine mũi 3.
Cho toàn dân ở hai cái xã.
Gì hay và gì nghĩa.
Bạch hầu là bệnh nguy hiểm.
Khả năng lây lan cao.
Nếu không được chữa trị kịp thời.
Có thể dẫn đến tử vong.
Bệnh có biểu hiện như sốt nhẹ, đau họng, ho.
Xuất hiện giả mạc màu trắng.
Ở tuyến hạnh nhân, hầu họng, thanh quản mũi.
Người dân cần chủ động phòng tránh.
Tiêm chủng đầy đủ vaccine.
Phối hợp phòng bệnh bạch hầu cho trẻ.
Ngày hôm nay 13 tháng 7.
Là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo chu kỳ của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Trong lần điều chỉnh lần này.
Giá xăng dầu đã được nhà điều hành giữ nguyên.
So với lần điều chỉnh gần đây nhất.
Là ngày 27 tháng 6.
Giá xăng dầu vẫn tiếp tục được bán ở mức.
Xăng E5 RON 92.
Không cao hơn 14.258 đồng một lít.
Xăng RON 95.
Không cao hơn 14.973 đồng một lít.
Không cao hơn 12.114 đồng một lít.
Không cao hơn 10.038 đồng một lít.
Và dầu ma rút.
Không cao hơn 10.903 đồng một kg.
Trong lần điều chỉnh này.
Nhà điều hành thực hiện trích lập quỹ BOG.
Đối với xăng E5 RON 92.
Ở mức 100 đồng một lít.
Kỳ trước là 50 đồng một lít.
xăng ron chín mươi năm
95 trích lập ở mức 200 đồng một lít.
Bằng kỳ trước.
Dầu diesel ở mức 500 đồng một lít.
Kỳ trước là 600 đồng một lít.
Dầu hỏa ở mức 300 đồng một lít.
Bằng kỳ trước.
Và dầu ma rút trích lập ở mức 300 đồng một kg.
Bằng kỳ trước.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Thông tư 58 2020 tt bca của Bộ Công an.
Về quy định quy trình cấp thu hồi đăng ký.
Biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Có hiệu lực thay thế thông tư số 15 2014 tt-bca.
Thì học viên, sinh viên không còn được đăng ký xe.
Tại nơi mình đang theo học.
Theo đó, trong thời hạn 7 ngày.
Kể từ ngày làm giấy tờ chuyển quyền sở hữu xe.
Cho tổ chức cá nhân thuộc tỉnh thành phố khác.
Chủ xe phải trực tiếp hoặc ủy quyền.
Cho cá nhân tổ chức dịch vụ nộp giấy chứng nhận đăng ký xe.
Và biển số cho cơ quan đăng ký xe.
Đối với việc sang tên cho tổ chức cá nhân.
Trong cùng tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thì chủ xe trực tiếp hoặc ủy quyền.
Cho cá nhân tổ chức dịch vụ nộp giấy chứng nhận đăng ký xe.
Cho cơ quan đăng ký xe.
Trường hợp tổ chức cá nhân mua.
Được điều chuyển, cho, tặng.
Được phân bổ thừa kế.
Làm thủ tục sang tên ngay.
Thì không phải làm thủ tục thu hồi giấy chứng nhận đăng ký.
Biển số xe.
Ngân Anh kính chào quý vị.
Mời quý vị đến với bản tin Nhịp sống 24/7.
Thưa quý vị.
Không phủ nhận những đóng góp.
Của những quan chức cấp cao của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian vừa qua.
Song, những sai phạm trong quá trình điều hành.
Chỉ đạo trên cương vị lãnh đạo thành phố.
Đã khiến hàng loạt quan chức đã bị khởi tố.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Chúng ta cùng điểm lại những vị quan chức trên.
Với những sai phạm nghiêm trọng.
Mà họ phạm phải.
Ngày 11 tháng 7.
Ông Trần Vĩnh Tuyến.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Ông Trần Trọng Tuấn.
Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Tp hcm.
Cùng bị khởi tố về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Ông Tuyến được cho là có liên quan đến những vi phạm.
Tại dự án phát triển khu nhà ở.
Tại phường Phước Long B, quận 9, tp hcm.
Do Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Làm chủ đầu tư.
trước đó ngày mười tám tháng chín năm hai nghìn mười tám
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Hữu Tín.
Cùng dàn lãnh đạo các sở ngành của thành phố.
Cùng thời kỳ.
Cũng bị khởi tố liên quan đến Vũ Nhôm.
Cuối năm 2018.
Ông Nguyễn Thành Tài.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Nhiệm kỳ năm 2011-2015.
Cũng bị khởi tố về những sai phạm.
Liên quan đến khu đất vàng 5.000 m hai.
Tại số 12 Lê Duẩn, quận 1.
Bộ Công an cũng đã khởi tố bắt giam ông Đinh La Thăng.
Cựu bí thư Thành ủy Tp hcm.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Chiều nay ngày 13 tháng 7.
Sau 3 tuần xét xử và nghị án.
Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Không tuyên án như dự kiến.
Mà bất ngờ trả hồ sơ vụ án Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại.
Cổ phần Đông Á và 11 đồng phạm.
Để Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Điều tra bổ sung.
Theo nhận định của hội đồng xét xử.
Cáo trạng xác định trong thời gian công tác.
Tại Đông Á Ben, bị cáo Trần Phương Bình.
Đã chỉ đạo cho cán bộ ngân hàng lập hồ sơ.
Cho nhóm khách hàng vay tiền.
Trong đó có nhóm công ty trách nhiệm hữu hạn Hiệp Phú Gia.
Và nhóm công ty cổ phần vốn Thái Thịnh PTC.
Gồm 11 công ty và 16 cá nhân.
Do ông Nguyễn Thiện Nhân, chủ tịch công ty Thái Thịnh.
Chỉ đạo điều hành.
Do có mối quan hệ với ông Nhân, bị cáo Bình.
Đã chỉ đạo nhân viên tại Đông Á Bank.
Cho các công ty và cá nhân này vay 11 khoản tiền.
Đến hạn thanh toán, nhóm TTC không có khả năng trả nợ ngân hàng.
Ông Bình tiếp tục chỉ đạo nhóm này vay tiền.
Để đảo nợ, lập hợp đồng vay vốn.
Nâng khống tài sản đảm bảo.
Hậu quả đến tháng 12 năm 2018.
Nhóm TTC còn dư nợ 6 khoản vay.
Tại Đông Á Ben với tổng số nợ hơn 3.000 tỷ đồng.
Sai phạm này của ông Bình bị truy tố xét xử.
Nhưng cơ quan điều tra chưa lấy lời khai của ông Nhân.
Việc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nhận định.
Hành vi của ông Nhân và các đối tượng.
Sẽ được xử lý sau và buộc ông Bình bồi thường cho Đông Á Bank.
Dành quyền cho ông Bình khởi kiện nhóm ông Nhân.
Trong vụ án khác.
Được hội đồng xét xử đánh giá là.
Chưa xem xét vụ án một cách toàn diện.
Ảnh hưởng đến quyền lợi của ông Bình và các cá nhân khác.
Bị cáo Trần Phương Bình hiện đang chấp hành án tù chung thân.
Vì gây thiệt hại cho Đông Á Bank.
ba sáu trăm linh tám tỷ đồng trong giai đoạn một của vụ án
Tại giai đoạn hai.
Viện kiểm sát nhân dân tối cao cáo buộc.
Trong thời gian từ năm 2007 đến năm 2013.
Với vai trò là tổng giám đốc.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Chủ tịch Hội đồng tín dụng Đông Á Banh.
Ông Bình đã chỉ đạo cấp dưới thực hiện hành vi.
Gây thiệt hại cho Đông Á Bank số tiền hơn 8.800 tỷ đồng.
Như truyền hình Công an Nhân dân.
Đã thông tin về hành vi lừa đảo.
Thông qua hình thức mua bán đất nền.
Tại dự án khu dân cư Gò Cát.
Phường Phú Hữu, quận 9.
Ngày 13 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại công ty cổ phần đầu tư Tiên Phong Land.
hai mươi hai khách hàng đã có đơn tố cáo
Ông Vũ Tiến Hường và bà Nguyễn Thị Diệu Thúy.
Giám đốc công ty cổ phần đầu tư Tiên Phong Land.
Có hành vi lập khống dự án khu dân cư.
Mới Gò Cát, phường Phú Hữu, quận 9.
Tp hcm để chuyển nhượng cho 22 cá nhân.
Để chiếm đoạt hơn 41 tỷ đồng.
Sau thu thập tài liệu chứng cứ.
Giám định chữ ký của những người liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Tiên Phong Land.
Để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã khởi tố bắt giam nhiều lãnh đạo công ty bất động sản.
Có hành vi lừa đảo thông qua hình thức ký kết.
Hợp đồng góp vốn, mua bán đất nền.
Phân lô trên đất nông nghiệp.
Để chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của khách hàng.
Ngày 13 tháng 7,
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị này vừa phát hiện.
Bắt quả tang 35 người có hành vi sử dụng ma túy.
Trong hai quán karaoke trên địa bàn. Khoảng 6 giờ.
khoảng sáu giờ ba mươi phút sáng nay ngày mười ba tháng bảy
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Bình Tân.
Ập vào kiểm tra khách sạn Hoàng Minh.
Trên đường tỉnh lộ 10, phường Bình Trị Đông.
Qua kiểm tra có 9 người trong ba phòng.
Bảy người dương tính với ma túy.
Trước đó rạng sáng ngày 11 tháng 7.
Đơn vị này tiến hành kiểm tra quán karaoke Phan Anh.
Trên đường Phan Anh, phường Bình Trị Đông.
Bắt quả tang Đoàn Dương Minh Nguyên.
Đang tàn trữ 4,4 gram ma túy.
Và Trương Văn Khánh tàn trữ 1,9 gram ma túy.
hai mươi tám người được đưa về phường để kiểm tra
Trong đó có 12 người phát hiện dương tính ma túy.
Cùng ngày tại khách sạn Phương Nga.
Trên đường số 4 phường Bình Hưng Hòa A.
Công an phát hiện thêm 6 người dương tính ma túy.
Và tại karaoke Alibaba đường Trần Văn Dầu.
Công an bắt quả tang nhân viên quán.
Đang tàn trữ trái phép chất ma túy.
một trăm linh ba người được đưa về làm việc
Trong đó có 8 người dương tính với ma túy.
Để đảm bảo cho các hoạt động giao thông đường thủy.
Trên sông Sài Gòn được thuận lợi.
An toàn trong suốt mùa mưa bão.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường Thủy.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh liên tục có những đợt.
Rà soát, tuần tra, kiểm tra.
Qua đó, một số tàu thuyền xà lan.
Vi phạm đã được tuyên truyền, nhắc nhở và xử lý.
Tại buổi tuần tra trên sông Sài Gòn.
Của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Công an tp hcm đã phát hiện xà lan chở cát này.
Đang vận chuyển cát vượt quá tải trọng cho phép.
Theo lực lượng chức năng.
Sai phạm này có thể dẫn đến hậu quả khôn lường.
Nếu gặp mưa to gió lớn.
Trong khi hiện đang là cao điểm của mùa mưa bão.
Có nhiều diễn biến phức tạp.
Những lý do mà người điều khiển phương tiện đưa ra.
Chẳng khác nào đánh đổi cả tính mạng và tài sản.
Chỉ vì thêm chút lợi nhuận.
Lúc vậy cũng ế ẩm quá.
Thôi cũng chở khá khá chút.
Tại vì mùa này để ẩm mình phải trả thêm chút đỉnh.
Thôi, thôi chuyến sau mình cũng chở cỡ mức an toàn, nước an toàn mình.
Cơ quan với lại cảnh sát giao thông tuyên truyền như vậy.
Thì tôi là chủ phương tiện.
Thì tôi thấy là cái đấy là rất là đúng.
Chúng tôi cũng có một số vi phạm.
Thế cho nên là tôi cũng hứa với là coi như là các cơ quan.
Với bên cảnh sát giao thông.
Trên này chúng tôi sẽ khắc phục luôn.
Trên sông Sài Gòn.
Luôn có lượng lớn tàu thuyền qua lại.
Lên tới hàng ngàn mỗi lượt ngày đêm.
Các địa điểm thường tập trung đông nhất.
Là khu vực quận 1, quận 7 và huyện Nhà Bè.
Mật độ giao thông khá dày đặc.
Nơi các vi phạm luôn xảy ra.
Chủ yếu là tình trạng chở quá tải.
Nhằm phòng ngừa tai nạn.
Trong cái mùa mưa bão.
Tôi cũng xin đề nghị.
Những người dân, những người tham gia giao thông thủy.
Nhất là các thuyền trưởng.
Chủ phương tiện.
Cần phải chấp hành một số quy định như sau.
Cái vấn đề thứ nhất.
Là khi tham gia.
Hoạt động giao thông trên đường thủy.
Là phải nắm vững.
Và chấp hành nghiêm luật giao thông đường thủy nội địa.
Cái thứ hai.
Là người điều khiển tàu ghe.
Là phải có bằng thuyền trưởng.
Chứng chỉ chuyên môn phù hợp.
Cái vấn đề thứ ba.
Là khi đưa phương tiện.
Tham gia hoạt động giao thông đường thủy.
Là phải được đăng ký đăng kiểm.
Đúng quy định.
Cái vấn đề thứ tư.
Đó là phải chấp hành nghiêm.
Cái quy tắc an toàn giao thông.
Là không được.
Chở quá trọng tải quy định.
Trong thời gian tới.
Công an tp hcm sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra.
Cũng như tuyên truyền cho thuyền trưởng.
Người điều khiển phương tiện.
Chấp hành các quy tắc về an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Những trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định.
Thưa quý vị.
Hơn 80.000 học sinh tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ bước vào kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Trong 2 ngày 16 và 17 tháng 7 tới đây.
Đến thời điểm hiện tại.
Mọi công tác chuẩn bị cho kỳ thi đã được hoàn tất.
So với năm học trước.
Các trường trung học phổ thông công lập.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tuyển sinh ít hơn gần 800 em.
Khiến sự cạnh tranh vào trường công.
Thêm căng thẳng và khó hơn.
Nhiều phụ huynh bày tỏ sự lo lắng.
Trước cuộc đua giành tấm vé vào lớp 10 công lập.
Của con em mình.
Bây giờ mà thặng dư cho đến 20.
Cho vào trường công.
Thì cháu thấy cái tỷ lệ.
Chậu của nó rất cao.
Tuyển thi tuyển vào trường công rất là cao.
Một phải chọi với.
Mười mấy 20.
Dĩ nhiên là chắc cũng phải có áp lực rồi.
Kể cả cha vẫn mẹ là đều.
Là coi như cũng có một số áp lực.
Ảnh hưởng nhất định.
Cố gắng cho.
Con nó vào trường công.
Thì cái đó là.
Nói chung là một số.
Phụ huynh thì cũng là.
Vẫn có những mong ước như vậy.
Năm nay, kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Được tổ chức tại 135 điểm thi.
Trong đó 125 điểm thi thường.
Và 10 điểm thi chuyên.
Tổng số phòng thi là gần 3.200.
Với hơn 11.400 cán bộ tham gia coi thi.
Và hơn 3.400 cán bộ chấm thi.
Đến thời điểm hiện tại.
Sở Giáo dục Đào tạo đã tập huấn cho cán bộ coi thi.
Cán bộ giao đề thi.
Đảm bảo kỳ thi an toàn và nghiêm túc.
Năm nào thì sở cũng có một số.
Đưa ra cái đổi mới yêu cầu.
Trong cái việc mà tổ chức dạy và học.
Do mình trực tiếp.
Chỉ đạo dạy học và tổ chức.
Kiểm tra đánh giá ra đề thi tuyển sinh.
Cho nên cái việc mà.
Chỉ đạo dạy học và ra đề.
Cũng rất là đồng bộ.
Thầy cô đã được nhận được cái thông điệp.
Nhận được cái yêu cầu từ sở.
Trong kỳ tuyển sinh.
Thì cái việc mà thay đổi và cũng rất là ít thôi.
Để đảm bảo được cái sự công bằng.
Cũng như trong cái lúc tuyển sinh.
Chúng ta chọn lựa được những em học sinh xuất sắc nhất.
Và các cái trường sắp xếp.
Cái học sinh vào học đảm bảo được.
Cái chất lượng tuyển sinh hàng năm.
Được biết, Ủy ban nhân dân.
Tp hcm yêu cầu các sở ngành.
Phối hợp với Sở Giáo dục Đào tạo.
Triển khai kế hoạch cụ thể.
Quán trị các đơn vị có liên quan.
Xây dựng phương án tổ chức bảo vệ kỳ thi.
Trong đó các hội đồng thi phải quán triệt chặt chẽ.
Về nội dung kiểm tra công tác đảm bảo cơ sở vật chất.
Phối hợp với lực lượng công an.
Triển khai các phương án đảm bảo.
Trong những ngày diễn ra kỳ thi lớp 10.
Không xảy ra tình trạng ủng tắc giao thông.
Mất an ninh trật tự tại các hội đồng thi.
Chuyển qua thông tin tại tỉnh Bình Thuận.
Trước tình trạng tuyến đường tránh quốc lộ 55.
Qua thị trấn Tân Nghĩa.
Huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Xuống cấp sau một thời gian ngắn thông xe.
Mặc dù đã được sửa chữa nhiều lần.
Với vết vá chi chít.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã lập đoàn thanh tra chất lượng dự án này.
Đường tránh quốc lộ 55 dài gần 5 km.
Do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Thuận.
Làm chủ đầu tư với số vốn hơn 50 tỷ đồng.
Đơn vị thi công gồm công ty cổ phần Rạng Đông.
Tập đoàn Rạng Đông.
thi công đoạn km chín mươi bốn một trăm bảy mươi
đến km chín mươi sáu ba trăm linh
Công ty cổ phần đầu tư xây dựng 888.
Thành Nam thi công đoạn từ km 96.
đến km chín mươi tám năm trăm hai mươi một
Khi đưa vào sử dụng, người dân kỳ vọng.
Vào một tuyến đường chất lượng.
Giảm tải áp lực giao thông, thuận tiện đi lại.
Tuy nhiên, chỉ mới sử dụng được một thời gian ngắn.
Tuyến đường này đã nhanh chóng xuống cấp.
Được sửa chữa nhiều lần.
Nhưng cảnh ổ gà ổ voi tiếp tục tái diễn.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Quốc lộ 55 mới này là 2014 hoàn thành.
Tôi là người đầu tiên ở đây.
Nói chung là con đường này nó phát triển.
Về cái kinh tế và nông nghiệp.
Của nhân dân của thị trấn Tân Nghĩa.
Nói chung là có cũng nhiều điều lợi cho nhân dân.
Công trình xây dựng thì nó kém chất lượng.
Thứ hai nữa là.
Là trên con đường do.

nó cũng có nhiều điều lợi cho nhân dân
Những cái đường phức tạp.
Ví dụ như điện không có.
Hay là cướp giật.
Là cũng xảy ra nhiều trường hợp lắm.
Còn có sửa chữa có giao thông.
Thì nó có nhiều lần sửa chữa nhiều lắm.
Mà đường nó vẫn là.

nó bàn tháng nó đi đẹp lắm

Nó đi đẹp lắm mà sau này nó đồ xe rồi nó chạy đó, nó bị hư hết mấy đường đó.
Nó bị theo cái lũa lũa lũa đó.
Thì không có bự nhưng mà lỗ nhỏ nhỏ nhỏ nhỏ.
Tháng 10 năm 2019.
Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản hỏa tốc.
Gửi Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Thuận.
Yêu cầu cơ quan này kiểm tra sửa chữa dứt điểm.
Các hư hỏng tại tuyến đường.
Tiếp đó, ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận ban hành quyết định.
thanh tra chất lượng công trình tuyến đường tránh quốc lộ năm mươi năm
Và việc quản lý sử dụng chi phí quản lý dự án.
Của các dự án do Sở Giao thông Vận tải.
làm chú đầu tư giai đoạn năm hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu
Hiện việc thanh tra đã hoàn thành.
Và đang chờ công bố chính thức.
Hy vọng rằng với sự chỉ đạo quyết liệt.
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Sẽ làm sáng tỏ các vấn đề liên quan.
Xử lý nghiêm minh những vi phạm nếu có.
Sớm khắc phục tình trạng xuống cấp của tuyến đường.
Đảm bảo an toàn giao thông.
Và phục vụ tốt cho mục đích phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.